To đến rất to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật, đặc biệt có thể xuất hiện tố lốc mạnh. Nền nhiệt tại Tây Nguyên vẫn dao động từ 20 đến 30 độ, khu vực Nam Bộ từ 23 đến 32 độ. Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có lúc có mưa rào và dông, ngày có mưa vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.